Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa ra xét xử phiên tòa sơ thẩm đối với 100 bị cáo trong vụ án khủng bố xảy ra trên địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử với các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép và che giấu tội phạm.
Trong ngày xét xử đầu tiên, hội đồng xét xử đã tiến hành kiểm tra căn cước của các bị cáo, có mặt 94 bị cáo, vắng mặt 6 bị cáo và những người tham gia tố tụng, giải thích quyền và nghĩa vụ của các bị cáo và những người tham gia tố tụng.
Sau khi kết thúc phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo, trong đó nêu rõ hành vi phạm tội của các bị cáo cũng như tội danh, điều khoản của Bộ Luật Hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Tại phiên tòa có sự tham gia của 19 luật sư và trợ giúp viên pháp lý, bào chữa cho 65 bị cáo, đảm bảo quyền bào chữa cho các bị cáo theo quy định của pháp luật.
Cuối giờ chiều, hội đồng xét xử tiếp tục tiến hành thẩm vấn một số bị cáo.
Phiên tòa ngày đầu tiên xét xử diễn ra đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, an ninh trật tự được đảm bảo.
Ngày xét xử tiếp theo, hội đồng xét xử tiếp tục tiến hành xét hỏi theo trình tự.
Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Công Khế và Nguyễn Quang Thông về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra đến nay xác định Nguyễn Công Khế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Truyền thông Thanh niên, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên và Nguyễn Quang Thông, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên đã có nhiều vi phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án cao tốc.
Và căn hộ cao cấp tại khu đất số 151 155 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Cùng với việc khởi tố bắt tạm giam, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của hai bị can này. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh tập trung khẩn trương mở rộng điều tra.
Trong khi đó, liên quan đến những sai phạm tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm thủy nội địa xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các chi cục đăng kiểm, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam 6 lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo và cán bộ.
Phòng Tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam, trong đó có Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Nguyễn Vũ Hải. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can là.

Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố bị can đối với Trần Kỳ Hình, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cũng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, bị can Trần Kỳ Hình cũng đã bị khởi tố về hành vi nhận hối lộ.
Trong vụ án liên quan đến các sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm đường bộ.
Cả 6 bị can này bị khởi tố về hành vi sai phạm liên quan đến hoạt động đánh giá.
Cấp đánh giá năng lực cho các cơ sở đóng mới, hoán cải, sửa chữa, phục hồi phương tiện thủy nội địa.
Như vậy, liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm thủy nội địa.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 35 bị can.
Về các hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với đại án về sai phạm tiêu cực liên quan hoạt động đăng kiểm đường bộ, đường thủy nội địa.
Và mở rộng lĩnh vực đào tạo sát hạch lái xe, đến nay các đơn vị thuộc Công an Tp Hcm.
Đã khởi tố điều tra tổng cộng 9 vụ án với 251 bị can với nhiều tội danh.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo trên ngư trường thuộc địa bàn.
Hai huyện Trần Văn Thời và U Minh đã xảy ra một số vụ tranh chấp giữa các tàu cá.
Các đối tượng hết sức manh động hung hãn, tấn công gây thương tích cho các ngư phủ.
Thậm chí đốt cả tàu cá. Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc.
Bước đầu xác định các nhóm đối tượng có liên quan.
Ngày 17 tháng 12 năm 2023, nhóm 5 đối tượng gồm Nguyễn Iran, Hồ Văn Tường, Bùi Công Danh.
Trần Tiểu Điền và Nguyễn Tấn Lợi cùng chú tại huyện Trần Văn Thời sử dụng vỏ composite.
Máy công suất lớn ép tàu do anh Trần Minh Đời.
làm thuyền trưởng đang đánh bắt cá.
Không những thế, chúng dùng chai thủy tinh, vỏ ốc, dùng cây gỗ, dụng cụ bằng inox tấn công quyết liệt các ngư phủ.
Với sự hung hãn của nhóm đối tượng trên, các ngư phủ phải trốn xuống hầm lái và không dám phản kháng.
Sau khi thực hiện hành vi xong, chúng còn lấy đi một số vật dụng và khoảng 8 kg mực khô.

Là nếu mà vô thì thôi, chứ còn ở ngoài là nếu mà vô bờ là nó là tới nhà luôn.
Là nó chém nó giết bỏ nó hâm.
Nhận được tin báo, chỉ trong thời gian ngắn, công an huyện Trần Văn Thời đã mời làm việc một đối tượng.
Sau đó lần lượt 4 đối tượng còn lại trong vụ cướp tài sản trên đã bị bắt.
Hiện công an huyện Trần Văn Thời đã thu giữ các tăng vật có liên quan, thu thập chứng cứ và tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án khác.
Trong vòng 3 giờ đồng hồ phát hiện được các đối tượng thì chúng tôi ra lệnh giữ khẩn cấp.
Tiến hành đem về cơ quan điều tra để điều tra làm rõ.
Bọn chúng cũng thừa nhận về hành vi cướp tài sản.
Nên chúng tôi ra cái quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Hiện nay ra lệnh tạm giam bị can.
Tiến hành điều tra làm rõ các vụ có liên quan đâm tàu trên biển.
Và sắn vào trên biển và có dấu hiệu là cưỡng đoạt tài sản trên biển.
Ngoài vụ án trên, theo một số bị hại.
Tình trạng các nhóm đối tượng tấn công ngư phủ đang đánh bắt cá.
Thời gian gần đây diễn biến phức tạp.
Chúng không chỉ dùng hung khí như dao tự chế, cây gỗ, ống sắt tấn công tàu cá.
Đánh đập các ngư phủ mà sau đó những kẻ này còn hăm dọa.
Làm cho ngư phủ khiếp sợ, không dám trình báo với cơ quan chức năng.
Bạn bè đi trên ghe tôi á, là bằng ngày nó chạy lại đe dọa.
Chạy vỏ composite lại ra vỏ.
Giờ mấy ông phải có gian vô là riêng bạn mấy ông vô.
Chứ ở đây là tối nay tôi xử mấy ông.
Còn riêng tài công á thì ông cũng phải gian vô trả ghe lại cho chủ đi.
Chạy ra vô trả lại cho chủ đi chứ mấy ông mần á là coi chừng Tết này.
Mấy ông không được ăn Tết à, tôi giết mấy ông bỏ đó.
Có trường hợp chúng còn dùng tàu đâm vào tàu khác.
Gây hư hỏng và nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe của các thành viên trên tàu.
Nếu không có sự ứng cứu kịp thời.
Manh động hơn, chúng còn sử dụng cả chai thủy tinh.
bên trong có chứa xăng dầu ném vào làm cháy tàu cá.
0 giờ 15 phút ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Thì em ngư phủ với em là đang ngủ.
Đang ngủ trên tàu thì em nghe cái tiếng vỏ mấy xe nó chạy từ sau lái chạy tới.
Thì em mới lòm còm rồi vậy là em nhìn qua cái kiến cửa sổ tài công.
Chứ không dám mở ra luôn nữa, sợ nó chọi chúng.
Thì bắt đầu nó quẹt cái bom chai xăng chai.
Cái chai xăng đó nó quẹt, nó chọi qua trực tiếp vô trong phòng thầy Công luôn.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo công an tỉnh.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Xử lý nghiêm các đối tượng còn lại và dứt điểm trong thời gian sớm nhất.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an và các lực lượng chức năng.
Tin tưởng rằng trong thời gian sớm nhất.
Tình hình an ninh trật tự trên vùng biển Cà Mau sẽ được lập lại.
Giúp cho ngư dân an tâm bám biển, vươn khơi.
Góp phần phát triển kinh tế và bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Liên tiếp những ngày vừa qua thì đơn vị đã phát hiện.
Và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào tối ngày 15 tháng 1 tại xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tổ tuần tra đã dừng xe ô tô 74 H 01126 do Trần Doãn Thắng.
trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Chở 100 bao đường kính trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc của số hàng.
Trước đó, tổ công tác cũng đã phát hiện xe tải 73 F.
Do Hoàng Hùng Anh trú tại tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Chở 300 thùng hàng chứa hơn 3 sản phẩm da cầm đông lạnh.
Đang bốc mùi có trị giá khoảng hơn 300 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bàn giao toàn bộ phương tiện.
Và hàng hóa cho lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Hôm nay tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Điện Biên.
Đã hoàn tất thủ tục tiếp nhận 69 công dân do Công an tỉnh Phong Sa Lì Lào trao trả.
Các công dân mang quốc tịch Việt Nam ở 30 tỉnh thành trong cả nước.
Gồm 48 nam, 21 nữ có độ tuổi từ 15 đến 40.
Sau khi tiến hành kiểm tra và phát hiện số người trên không có giấy tờ cư trú hợp lệ.
Lực lượng chức năng của Lào đã bắt giữ và trao trả cho Việt Nam.
Trong số những người này có các trường hợp cư trú, lao động trái phép ở Lào.
Một số trường hợp đi làm việc ở Thái Lan, Trung Quốc, Myanmar.
rồi nhập cảnh trái phép về Lào, bị lực lượng chức năng của Lào bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận, lực lượng bộ đội biên phòng tổ chức xác minh.
Lấy lời khai của số công dân trên rồi bàn giao cho các cơ quan chức năng xử lý theo quy định.